Dùng hung khí đánh nhau gây dối trật tự công cộng.
Hàng chục đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, do có mâu thuẫn với nhau trong làm ăn nên Trần Văn Nhơn đã rủ thêm 10 đối tượng khác.
Chuẩn bị nhiều loại hung khí hẹn nhau với nhóm của Nguyễn Văn Tuấn, trú tại xã Bình Thành để giải quyết.
Khi đến khu vực nhà trọ thuộc khu phố Thuận Nghĩa, thị trấn Phú Phong.
Hai nhóm với gần 30 đối tượng sử dụng nhiều loại hung khí rượt đuổi đánh nhau, gây náo loạn khu dân cư.
làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhận tin báo, công an huyện Tây Sơn đã triển khai lực lượng tổ chức truy bắt các đối tượng.
Và thu giữ các loại hung khí sử dụng đánh nhau đưa về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch đang mở rộng điều tra làm rõ.
Vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng do đối tượng Nguyễn Cẩm Tiên.
Trú tại thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch thực hiện.
Theo điều tra, từ ngày 11 tháng 3 đến nay, Tiên đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt hàng chục triệu đồng.
Bằng cách vào mạng xã hội tìm người bán điện thoại di động rồi dùng tài khoản Zalo lấy tên là Dâu Tây.
Liên hệ với bên bán thỏa thuận giá cả và đề nghị cung cấp số tài khoản ngân hàng để chuyển tiền đặt cọc.
Nhằm tạo niềm tin cho bên bán. Sau đó Tiên hẹn địa điểm giao nhận hàng vào ngày cuối tuần.
Và đề nghị thanh toán bằng hình thức chuyển khoản. Sau khi kiểm tra và nhận điện thoại từ bên bán.
Tiên liên hệ ngay với đối tượng tên Tú không rõ lai lịch, gửi hóa đơn giả đã chuyển khoản thành công.
Để Tiên đưa cho bên bán xem. Khi bên bán kiểm tra phát hiện không thấy tiền vào tài khoản hỏi lại.
Thì Tiên lấy lý do cuối tuần ngân hàng làm việc chậm nên tiền chuyển khoản chậm và hứa đến thứ hai.
Không thấy tiền vào tài khoản thì quay lại đây sẽ trả lại tiền. Tuy nhiên ngay sau đó.
Tiên đã chặn mọi liên lạc với bên bán kể cả Zalo và Facebook.
Gần 40 đối tượng tuổi từ 17 đến 25 vừa bị công an thành phố Bắc Giang, phòng an ninh mạng và phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Bắc Giang tạm giữ.
Về hành vi giả danh nhân viên ngân hàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Của hàng nghìn người dân trên cả nước, gây thiệt hại trên 30 tỷ đồng.
Vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 8, 9 mũi công tác của ban chuyên án với hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Công an thành phố Bắc Giang, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phòng Cảnh sát cơ động và một số đơn vị nghiệp vụ khác thuộc Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã đồng loạt kiểm tra 7 căn hộ của một khu trung cư cao cấp thuộc huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội và hai địa điểm ở huyện Mỹ Đức, Hà Nội đã phát hiện kiểm soát.
Đối với 37 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Ban chuyên án đã thu giữ 28 bộ máy vi tính, 31 thiết bị phát sóng internet.
Ba điện thoại di động các loại, 18 thẻ ngân hàng, 61 thẻ sim điện thoại.
Và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Đây là ổ nhóm hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Rất phức tạp, có quy mô lớn, hoạt động có tổ chức.
Các đối tượng có độ tuổi trẻ từ 17 đến 25.
Chúng thuê các căn hộ cao cấp và hoạt động với phương thức giả danh nhân viên ngân hàng.
Để hỗ trợ vay vốn với lãi suất thấp, ưu đãi, giải ngân nhanh trong ngày.
Kể cả ngày nghỉ thứ bảy, chủ nhật.
Và chúng sử dụng các phương tiện điện tử, thiết bị công nghệ hiện đại.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu được xác định là Trần Văn Mạnh.
Ở An Tiến, Mỹ Đức, Hà Nội.
Các đối tượng có vai trò giúp sức.
Tích cực như Trần Văn Sĩ, Trần Long Vũ, Trần Văn Đạt, Nguyễn Ba Tuấn.
Đều ở An Tiến, Mỹ Đức, Hà Nội.
Các đối tượng còn lại được các đối tượng trên tuyển vào làm nhân viên.
Được nuôi ăn ở, trả lương hàng tháng để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Em chạy trên Facebook ạ, em vào tài khoản Facebook em đăng bài cho vay vốn ạ.
Thì những người nào cần thì sẽ kết bạn qua Zalo cho em.
Sau đó em sẽ nhắn tin và hỏi han và sẽ tư vấn.
Đấy, rồi người ta sẽ vay thì em sẽ lên hồ sơ cho người ta và người ta sẽ cấp phí.
Có phí xong thì bắt đầu em cho lên làm cái lệnh giải ngân. Làm lệnh giải ngân thì.
Khi người ta tham gia cái lệnh giải ngân thì em sẽ chặn người ta lại.
Các đối tượng trong vụ án này đã dùng thủ đoạn thu mua các tài khoản Facebook ảo.
Rồi dùng các ứng dụng trên nền tảng internet để chạy quảng cáo nhằm tăng tương tác trên Facebook.
Tập trung gửi đăng quảng cáo vào các hội nhóm cho vay tiền.
Giả thông tin của các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Trong việc hỗ trợ các gói vay với mức lãi suất ưu đãi, giải ngân nhanh trong ngày.
Để tạo niềm tin của người có nhu cầu vay tiền.
Các đối tượng đã đóng nhiều vai khi là nhân viên tư vấn, chăm sóc khách hàng.
Khi là nhân viên thẩm định hồ sơ để tư vấn, lập hồ sơ cho vay tiền.
Sau đó yêu cầu người dân cần vay tiền phải chuyển các khoản tiền như phí giải ngân.
Phí bảo hiểm cho khoản vay tới các tài khoản ngân hàng do chúng chỉ định.
Nhiều trường hợp bị hại chuyển nhiều lần lên tới trên 200 triệu đồng.
Với thủ đoạn lừa đảo như trên, bước đầu lực lượng phá án xác định.
Nhóm đối tượng trên đã lừa đảo chiếm đoạt được số tiền trên 30 tỷ đồng.
Của hàng nghìn bị hại trên địa bàn toàn quốc.
Điều đáng lưu ý trong vụ án này, các đối tượng đều có độ tuổi rất trẻ.
Dưới 25 tuổi, thậm chí một số đối tượng còn ở độ tuổi vị thành niên.
Đã bị lôi kéo tham gia tụ tập và tham gia hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cá biệt có học sinh đang nghỉ hè cũng bị lôi kéo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã ra quyết định.
Tạm giữ 31 đối tượng và đang phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đấu tranh mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, trận mưa lớn gây ra lũ ống lũ quét vào tối ngày 5 tháng 8 vừa qua.
Đã làm huyện Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ đã khiến hai người tại xã Khao Mang thiệt mạng.
Một người ở xã Hồ Bốn mất tích, 35 ngôi nhà thiệt hại nặng nề.
Quốc lộ 32 đoạn chạy qua địa phận các xã Khao Mang và Hồ Bốn bị sạt lở nhiều đoạn.
Khiến cho xã Hồ Bốn bị cô lập. Mưa lớn cũng làm toàn huyện Mù Cang Chải bị mất điện.
Xã Hồ Bốn là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi trận lũ quét xảy ra vào tối ngày 5 tháng 8.
Mọi thứ đều bị cuốn trôi hoặc bị vùi lấp.
Lũ quét tràn qua, ngôi nhà cùng toàn bộ tài sản của gia đình chị Giàng Thị Khua đã bị cuốn trôi.
May mắn chị cùng 5 người thân trong gia đình đã thoát khỏi cơn lũ dữ. Thì bây giờ thì nhà em bị san bằng hết, giống như cái mặt phẳng này rồi. Nó giống như kiểu nhà chưa hề tồn tại. Bây giờ trên nền nhà thì chỉ còn đất đá đè lên nhau thôi.
Chứ không biết là cái nhà nữa. Cũng như gia đình chị Khua, 7 người trong gia đình ông Mùa A Dê may mắn thoát khỏi dòng lũ quét.
Tuy nhiên, toàn bộ tài sản của gia đình đều bị cuốn trôi.
Sau khi nghe hàng xóm hô hào, tôi đã bảo vợ con bế các cháu chạy lên trên rừng.
Khi đi dù không có con đường nào nhưng vẫn cố gắng chạy để tránh bị sạt lở và nhanh chóng đến nơi an toàn.
Lũ về đã cuốn trôi toàn bộ nhà cửa và tài sản mà tôi tích góp bao nhiêu năm nay.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân xã Hồ Bốn, huyện Mù Cang Chải, đến thời điểm này.
Cả xã có ít nhất 20 nhà bị sập và cuốn trôi hoàn toàn.
Nhà bị sập từ 50 đến 80%.
Hàng chục con gia súc bị chết và mất tích.
Gần 100 xe ô tô, xe máy bị cuốn trôi và vùi lấp.
Nhiều cơ sở hạ tầng giao thông, trường học bị hư hỏng nặng.
Đối với vấn đề là hỗ trợ cho người dân.
Thì hiện nay thì xã đã hỗ trợ cho mỗi hộ dân bị mất nhà là mỗi hộ là 30 kg gạo.
Hiện nay thì về vấn đề bố trí nhà ở cho tạm thời cho người dân thì hiện nay là đang bố trí tại các cái nhà cộng đồng.
Và các cái hộ liên quan người nhà, người thân để các hộ đấy ổn định về cái sinh hoạt.
Và bước tiếp theo thì sẽ chỉ đạo và khắc phục thêm.
Ngay sau khi xảy ra cái mưa lũ trên địa bàn thì về phía huyện chúng tôi đã họp khẩn cấp.
Ủy ban dân huyện và ban chỉ huy phòng chống thiên tai của huyện.
Và báo cáo với các ngành và sẽ đã thành lập ba cái tổ công tác xuống ba xã.
Trọng tâm là.
Hồ Bốn, rồi Khao Mang và Lao Chải.
Để bảo đảm cho người dân nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Huyện Mù Cang Chải tiếp tục chỉ đạo các địa phương và cử lực lượng tại chỗ.
Tham gia hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả trước mắt.
Đồng thời tăng cường công tác tìm kiếm cứu nạn và theo dõi diễn biến thời tiết.
Để chủ động ứng phó với thiên tai.
Huyện Mù Cang Chải đang cho cắm biển cảnh báo các phương tiện không lưu thông.
Nguy cơ sạt lở nguy hiểm, không nên dừng đỗ, trú tránh ở những khu vực ta luy cao, độ dốc lớn.
Huyện cũng đã hỗ trợ 36 triệu đồng cho gia đình có người thiệt mạng.